Chiều ngày 8 tháng 11, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên và Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Ngô Thị Minh.
Đã cùng chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về đảm bảo thích ứng an toàn trong cơ sở giáo dục.
Ba vấn đề quan trọng được nhắc nhiều là thực hiện 5K trong trường học có khó khăn.
Đặc biệt là đeo khẩu trang và giữ khoảng cách vì trường học hầu hết quá tải.
Tiêm vaccine cho học sinh và xử trí khi có f tại trường học.
Một trong số tỉnh đang xếp là vùng vàng, hầu hết các thầy cô giáo đã được tiêm vaccine.
Tỷ lệ thầy cô giáo tiêm đủ hai mũi lên tới trên 61%.
Tuy nhiên, tỉnh Đồng Tháp hiện nay vẫn đang cho học sinh lớp 5 đến 12 học trực tuyến.
Học sinh mầm non nghỉ học, giáo viên giao bài cho cha mẹ trẻ hướng dẫn.
Học sinh lớp từ 1 đến 4 cũng học tương tự mầm non, tức là giáo viên giao bài về nhà.
Tại Đồng Tháp, hiện vẫn còn 1.575 học sinh lớp từ 5 đến lớp 7 chưa có thiết bị để học trực tuyến.
Hết tháng 11 này mới có thể được cung cấp.
Tại thành phố Cần Thơ, ngay sau khi có nghị quyết 128.
Và hướng dẫn 48.
Từng được xếp là vùng xanh, hiện là vùng vàng.
Nhưng hiện rất nhiều học sinh Cần Thơ đang học trực tuyến hoặc học qua bài giảng trên TV.
Khi khảo sát cha mẹ, 1/3 cha mẹ đồng ý cho con đi học lại từ tháng.
11, 1 phần 3 đồng ý bắt đầu đi học từ tháng.
Mười hai, 1/3 còn lại đồng ý tới tháng 1 năm 2022 mới bắt đầu cho trẻ đến trường.
Theo thống kê chung, hiện toàn quốc có 28 tỉnh thành đang tổ chức cho học sinh học trực tiếp.
Số còn lại chỗ trực tiếp, chỗ trực tuyến.
Nhưng số lượng học sinh đang học trực tuyến lên tới 6,7 triệu cháu.
Tình hình này khiến Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Ngô Thị Minh rất sốt ruột.
Học trực tuyến kéo dài ảnh hưởng đến tâm lý học sinh, sinh viên.
Quan điểm của Thủ tướng, của Chính phủ là sớm sắp xếp để trẻ em được đến trường.
Có 1,2 triệu trẻ học mầm non ngoài công lập.
Nhưng thời gian qua đóng cửa trường, rất nhiều trường đã giải thể.
Khi cho trẻ đến trường, Sở Giáo dục Đào tạo cần phối hợp với Sở Y tế để tập huấn cho cán bộ giáo viên.
Nếu có F thì truy vết kỹ càng nhưng khoanh vùng phải gọn, không để tình trạng một F thì đóng cửa cả trường.
Mười ngày vẫn chưa mở lại, bà Minh nhấn mạnh.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cũng sốt ruột không kém.
Theo ông Tuyên, các tỉnh nói nhiều nhưng tập trung lại chỉ có ba vấn đề.
Thực hiện 5K trong trường học có khó khăn, đặc biệt là đeo khẩu trang và giữ khoảng cách vì trường học hầu hết đều quá tải.
Việc tiêm vaccine cho học sinh và xử trí khi có f tại trường học.
Theo ông Tuyên, có 105 trong số 134 quốc gia vùng lãnh thổ được khảo sát đã mở cửa trường học trở lại.
Ở Việt Nam, giai đoạn trước là khép, là giãn cách, giai đoạn hiện nay là thích ứng an toàn.
Tỷ lệ tiêm chủng hiện nay đã đạt trên 83% người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Không cứng nhắc như trước, trước F đưa ngay đi viện, F1 cách ly tập trung, nay F nặng mới đi bệnh viện.
F nhẹ, F1 đều cách ly tại nhà.
Trước, bệnh viện có F phong tỏa cả bệnh viện, hiện có F chỉ phong tỏa tòa nhà hoặc khu vực liên quan, ông Tuyệt nói.
Thứ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các trường học cả nước đều phải có kế hoạch phòng chống dịch mới.
Kế hoạch này phải được ban chỉ huy phòng chống dịch cấp quận huyện phê duyệt.
Kế hoạch mới phải sát thực tế, chúng đúng tình hình hiện nay là đã tiêm phủ vaccine.
Trong đó có kế hoạch rõ ràng để có thể mở cửa trường học trở lại.
Thứ trưởng cũng trách nhiều trường quên mất quy định về đeo khẩu trang tại trường học.
Trong khi quy định này đã ban hành từ tháng 5 năm 2020, dẫn đến lúng túng trong phòng dịch.
Và từ sự lúng túng này, trẻ cứ phải ở nhà và có vô số hệ lụy kèm theo.
Mặc dù tỉnh đã vàng, đã xanh, tỷ lệ phủ vaccine đã cao.
Tháng 11, Sở Y tế tp hcm cho biết đã ban hành hướng dẫn tạm thời việc thực hiện công tác xét nghiệm covid mười chín.
Trên địa bàn quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo đó, Sở Y tế tp hcm chỉ đạo các địa phương thực hiện xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ.
Nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư theo kế hoạch giám sát định kỳ, ngẫu nhiên của ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Đó là nhóm khu vực nguy cơ như chợ đầu mối, chợ truyền thống, bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Ngoài ra, tùy tình hình thực tế mà ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện có thể bổ sung thêm các khu vực nguy cơ trên địa bàn.
Nhóm nguy cơ tiểu thương, nhân viên bán hàng, nhân viên bán vé, nhân viên bảo vệ, người lái xe mô tô chở khách, xe ôm, người giao hàng, shipper.
Sở Y tế hướng dẫn, đối với các đối tượng trên, tần suất xét nghiệm định kỳ hàng tháng bằng phương pháp xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp 10.
Tỷ lệ lấy mẫu xét nghiệm tương ứng theo cấp độ dịch, tính theo cấp độ dịch của phường, xã, thị trấn.
Cụ thể, địa phương ở cấp độ 1 xét nghiệm 10 đối tượng, địa phương ở cấp độ 2 xét nghiệm 20 đối tượng, địa phương ở cấp độ 3 và cấp độ 4 xét nghiệm 30 đối tượng.
Đối với việc xét nghiệm các hộ gia đình trong khu vực cần điều tra dịch tễ theo quy định xử lý f tại cộng đồng đã được Sở Y tế ban hành.
Sở Y tế tp hcm chỉ đạo test nhanh tất cả F1 trong cùng hộ gia đình và người sống trong phạm vi ổ dịch, không phân biệt tiền sử có tiêm chủng hay tiền sử mắc bệnh covid mười chín.
Người dân tự làm hoặc nhân viên làm nếu người dân không tự làm được.
Mặt khác, không thực hiện xét nghiệm định kỳ với quy mô toàn dân trên địa bàn phường xã thị trấn hoặc cả quận huyện đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Chỉ xét nghiệm khi có triệu chứng nghi ngờ hoặc khi cần điều tra dịch tễ, hoặc người đến từ địa bàn có dịch cấp 4 hoặc người thuộc diện phải cách ly y tế theo quy định.
Sở Y tế tp hcm, hướng dẫn tạm thời xét nghiệm covid mười chín mới này nhằm kiểm soát dịch hiệu quả, phù hợp với yêu cầu giai đoạn hiện nay theo phương châm thích ứng an toàn linh hoạt của chính phủ, tạo điều kiện phục hồi, phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Huyện Nhà Bè phát hiện 19 điểm dịch cộng đồng chuyển từ màu vàng sang cam.
Từng duy trì vùng vàng nhưng đến khuya mùng 7 tháng 11, huyện Nhà Bè chuyển sang vùng cam, một xã thuộc vùng đỏ.
Hiện Nhà Bè có 770 ca F0 đang được cách ly và điều trị tại nhà, trong đó có 395 điểm dịch hộ gia đình, 19 điểm dịch cộng đồng.
Tối mùng 7 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC cho biết, trong ngày đoàn công tác của Sở Y tế và đơn vị đã có buổi kiểm tra, đánh giá công tác phòng chống dịch tại huyện Nhà Bè trong tình hình mới.
Qua giám sát hoạt động phòng chống dịch tại huyện Nhà Bè từ ngày 1 tháng 10 đến 4 tháng 11, HCDC ghi nhận tổng số ca bệnh COVID-19 cộng dồn tại địa phương là 2.551.
Ca, trong đó có 1.750 ca.
Khẳng định bằng xét nghiệm RT-PCR và 801 ca xác định bằng xét nghiệm nhanh.
Theo đánh giá từ huyện Nhà Bè, nhìn chung các ca bệnh được phát hiện từ các công nhân dương tính làm việc tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước, Long Hậu và cư ngụ tại các khu trọ trên địa bàn.
Trong đó xã Hiệp Phước là địa bàn có số ca mắc mới cao nhất trong 4 tuần gần nhất so với toàn huyện.
Hiện huyện Nhà Bè có 770 ca F0 đang cách ly và điều trị tại nhà, trong đó có 395 ổ dịch hộ gia đình, 19 ổ dịch cộng đồng.
Việc cấp phát các túi thuốc A, B, C cũng được thực hiện kịp thời và theo đúng quy định.
Riêng túi thuốc C, huyện đã cấp phát 100% số lượng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên gần một tuần nay phát hiện 27 ca nhiễm, trong đó 22 ca là bệnh nhân đang điều trị nội trú, 4 ca là người nhà người bệnh, một nhân viên y tế.
Các ca nhiễm xuất hiện tại ba khoa gồm khoa thần kinh nội tiết, khoa hồi sức tích cực và chống độc, khoa cơ xương khớp, thận tiết niệu và lọc máu.
Toàn bộ bệnh viện đã phong tỏa từ chiều mùng 4 tháng 11. Ca khởi điểm được phát.
Tại bệnh viện là một người phụ nữ trú tại thành phố Hưng Yên, điều trị tại khoa nội tiết.
Sáng 2 tháng 11, bà làm thủ tục chuyển viện lên bệnh viện Bạch Mai thì có kết quả dương tính nCoV.
Bệnh viện đã tạm ngừng tiếp nhận người khám chữa bệnh nội trú, ngoại trú, người bệnh chuyển tuyến thông thường để tập trung tầm soát dịch trong bệnh viện.
Bệnh viện chỉ tiếp nhận bệnh nhân nặng cấp cứu.
Làm việc với Thứ trưởng Y tế Đỗ Xuân Tuyên ngày 7 tháng 11, đại diện Sở Y tế Hưng Yên cho biết, trong đợt dịch thứ tư đến nay, toàn tỉnh ghi nhận thêm 389 ca nhiễm.
Trong đó 307 trường hợp đã khỏi bệnh ra viện và về nhà cách ly, 81 bệnh nhân đang điều trị, 1 ca tử vong.
Những ngày gần đây, tình hình dịch trên địa bàn tỉnh diễn biến phức tạp, xuất hiện các ổ dịch ở thành phố Hưng Yên, huyện Văn Lâm, huyện Kim Động trong bệnh viện.
Nguồn lây chủ yếu do người dân từ vùng có dịch và lái xe đường dài về tỉnh.
Tỉnh đang cách ly 9.505 người tại ba cơ sở cách ly tập trung.
Hưng Yên có 5 cơ sở xét nghiệm với công suất 1.100 mẫu đơn một ngày, 10 cơ sở y tế để điều trị bệnh nhân theo mô hình 3 tầng.
Thứ trưởng Nguyễn Xuân Tuyên đánh giá Hưng Yên là một trong những tỉnh làm tốt trong công tác phòng chống dịch.
Song hiện tình hình dịch chung vẫn còn phức tạp, tác động lớn đến phát triển kinh tế.
Ông yêu cầu tỉnh cần có phương án ứng phó dịch phù hợp và khôi phục sản xuất kinh doanh, ổn định đời sống theo lộ trình.
Thứ trưởng Nguyễn Xuân Tuyên nhấn mạnh, tỉnh cần tiếp tục tập trung đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng và nâng cao tỷ lệ bao phủ vaccine.
Song song với việc khôi phục hoạt động của doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Hiện hơn 74% người dân Hưng Yên được tiêm mũi 1 và 28% người dân được tiêm hai mũi.
Tỉnh tính đến phương án điều trị F nhẹ tại nhà, tập trung nguồn lực hạn chế các trường hợp nặng lên và tử vong.
Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đề nghị tỉnh nâng cao hiệu quả của tổ Covid cộng đồng, đẩy mạnh truyền thông để thay đổi hành vi nhận thức của người dân trong phòng chống dịch.
Đặc biệt là tiêm vaccine nhưng vẫn phải tuân thủ quy tắc phòng chống dịch.
Theo nhận định của Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ về số ca mắc COVID-19 tại địa phương liên tục đứng ở top cao nhất nước.
Thì số ca covid mười chín ở Đồng Nai tăng là chuyện không hề bất thường.
Cụ thể, theo ông Vũ, hiện Đồng Nai vẫn làm xét nghiệm PCR cho tất cả những trường hợp test nhanh dương tính để xác định ca bệnh.
Trong khi đó, hai địa phương lân cận là thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương đã thay đổi cách tính ca mắc covid mười chín.
Theo đó, người dân tại tp hcm và Bình Dương chỉ cần test nhanh hai lần dương tính thì được công nhận là F và tiến hành cách ly, điều trị tại nhà mà không làm PCR.
Như vậy, đồng nghĩa với việc không báo lên hệ thống nên số ca giảm.
Ngoài ra, việc không còn xét nghiệm diện rộng, chỉ xét nghiệm ở một số nơi bắt buộc theo quy định cũng khiến số ca mắc của hai địa phương trên giảm hơn so với thực tế.
Trong khi đó, toàn bộ các trường hợp test nhanh dương tính ở Đồng Nai vẫn làm xét nghiệm PCR và báo lên hệ thống.
Do vậy, số ca của Đồng Nai vẫn neo ở mức cao trong suốt thời gian qua.
Ông Vũ cho biết sở sẽ có văn bản trình Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai thay đổi cách xét nghiệm, cách tính, khi đó số ca mắc sẽ giảm.
Mặt khác, ông Vũ cho rằng Đồng Nai đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Với việc mở cửa như vậy, số ca mắc covid mười chín của Đồng Nai tăng là chuyện không hề bất thường.
Ông Vũ nhấn mạnh, đã thích nghi an toàn, cho mở cửa hoạt động trở lại thì số ca dương tính sẽ cao thôi.
Quan trọng nhất là tỷ lệ bệnh nặng và tử vong giảm.
Với việc phủ mũi 2 cho hơn 74% người dân trên địa bàn và đang tăng tốc phủ toàn dân, tất yếu số ca sẽ giảm trong thời gian tới.
Cũng theo ông Vũ, giải pháp quan trọng nhất vẫn là tiêm phủ mũi 2 cho người dân nhằm sớm tạo miễn dịch cộng đồng.
Bên cạnh đó, phải tiếp tục tuân thủ nghiêm quy định 5K bởi virus này thay đổi liên tục, thực hiện 5K sẽ hạn chế lây nhiễm trong cộng đồng.
Mới đây, Đồng Nai đã ban hành quy định cho F0 không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhưng ở mức độ nhẹ, cách ly và điều trị tại nhà.
Đây là biện pháp phù hợp trong tình hình thích ứng an toàn với dịch.
Xong, nhiều người vẫn có tâm lý muốn đi cách ly khi nhiễm bệnh do ngại ở nhà sẽ lây cho người thân.
Bởi vậy, ông Vũ khuyến cáo các F không triệu chứng hoặc mức độ nhẹ, có nhà ở đảm bảo các điều kiện cách ly điều trị tại nhà nên ở nhà, hạn chế vào khu cách ly.